Vụ xuân năm 2017 tại Nghệ An đã cơ bản cấy xong diện tích lúa.
Tuy nhiên, ở các ruộng lúa vừa mới xuống giống tại huyện Anh Sơn đã phải đối mặt với nạn ốc bươu vàng phá hoại trên diện rộng.
Vụ xuân năm nay toàn xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn gieo cấy 329 hectare.
Từ trước Tết, ốc bươu vàng đã xuất hiện trên diện rộng.
Chúng sinh sôi nảy nở rất nhanh.
Đến thời điểm này đã có 10 hectare bị ốc bươu vàng phá hại tại các thôn của huyện Anh Sơn.
Hiện nay xã đang chỉ đạo bà con khẩn trương tập trung mọi nguồn lực ra đồng tiêu diệt ốc bươu vàng để tránh phát sinh thành dịch. Vừa dặm dặm là vừa bắt ốc bươu vàng bằng các cái phương tiện là thủ công. Sau khi bắt những con to rồi thì con nhỏ thì không, con nhỏ thì ta thì dùng thuốc ta phun. Như vậy là hiện tại bây giờ là hiện tại số ốc bươu vàng là con to số lượng là rất giảm rất nhiều, chỉ có con nhỏ li ti.
Vụ xuân năm nay, toàn huyện Anh Sơn gieo cấy 2.248 ha lúa xuân.
trong đó có đến ba mươi bốn ha
Hai mươi bốn hectare lúa bị ốc bươu vàng phá hoại, tập trung ở các xã Khai Sơn, Phúc Sơn, Bình Sơn, Lĩnh Sơn, Đức Sơn, Vĩnh Sơn.
Với mật độ trung bình từ 0,5 con trên một mét vuông.
Nơi cao từ 1 đến 3 con trên 1 mét vuông.
Có nơi cục bộ 6 con trên một mét vuông.
Biện pháp thứ nhất là biện pháp thủ công.
Tức là bà con chúng ta là khi trên cái diện tích mà chưa phun thuốc.
Thì chúng ta bắt cái ốc bươu vàng này để về làm cái nguồn thức ăn cho ngan, cho vịt rất là tốt, giàu dinh dưỡng.
Biện pháp thứ hai đó là biện pháp hóa học.
Thì chúng ta sử dụng cái thuốc là VT đạt.
Chúng ta phun thì khi là coi như là nước đưa vào là lắp sắp khoảng 3 đến 4 cm, chúng ta phun rất lâu có hiệu quả.
Thì đối với cái loài ốc bươu vàng này là nếu như chúng ta mà không theo dõi.
Thì sau khi gieo, lúa đã lên 2 đến 3 lá và hợp tác xã đã đưa nước vào ruộng.
Thì giai đoạn này là gây hại rất lớn.
Hoặc là sau khi chúng ta cấy xong mà chúng ta đã có nước rồi.
Thì ốc bươu vàng này cắn ngang cây và có những ruộng là có thể bị mất trắng.
Trong thời gian tới thì cũng kính mong bà con chúng ta là tỉa dặm kịp thời.
Và bắt không thể hết thì chúng ta có thể là sử dụng cái biện pháp hóa học.
Trước tình trạng ốc bươu vàng phá hoại, bà con nên chủ động, tích cực thăm đồng để phát hiện và trừ các loại sâu bệnh khác.
Nhằm bảo đảm cho cây lúa xuân sinh trưởng và phát triển tốt.